Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay trùng vào ngày Chủ nhật nên người lao động, cán bộ, công nhân viên chức sẽ được nghỉ liên tục 3 ngày.
Chính vì thế, bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh dự báo lượng hành khách năm nay sẽ tăng hơn so với ngày thường.
Nhưng sẽ không tăng nhiều so với cùng kỳ năm trước khoảng 2%.
Tại bến xe miền Tây, dự báo lượng hành khách đi lại trong dịp lễ 2 tháng 9 tăng từ 4 đến 6% so với cùng kỳ.
Và cao điểm là ngày 1 tháng 9, lượng hành khách có thể đạt từ 60.000 đến 62.000 khách.
Bến xe sẽ áp dụng mức tăng giá vé không quá 40% so với mức giá vé ngày thường.
Và thời gian tăng giá vé trong 2 ngày 31 tháng 8 và 1 tháng 9.
Tại bến xe miền Đông, lượng khách dự báo sẽ tăng khoảng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Chủ yếu vào chiều tối ngày 31 tháng 8 và ngày 1 tháng 9, trên một số tuyến đường có cự ly trung bình ngắn.
Nhất là các tuyến đường đi đến trung tâm du lịch như Vũng Tàu, Đà Lạt, Phan Thiết, Nha Trang.
Dự kiến cao điểm sẽ có khoảng 43.000 lượt khách, tương đương với khoảng 1.500 lượt xe ra vào bến.
Giá vé tại bến xe miền Đông sẽ áp dụng tăng từ 30 đến 40% tùy tuyến.
Cụ thể, các tuyến thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi.
Phụ thu không quá 30%, áp dụng từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9.
Riêng các tuyến từ bến xe miền Đông đi các tỉnh miền Tây sẽ điều chỉnh tăng không quá 40%.